Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng đêm ngày 3 tháng 4, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi Bắc Bộ.
Ngày bốn tháng 4 ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió Tây Nam nên từ chiều tối ngày 2 tháng 4 đến tối ngày 3 tháng.
Ở Bắc Bộ có mưa rông rải rác, thời gian tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong đó khu vực Việt Bắc, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La và một số nơi ở đồng bằng Bắc Bộ.
Có nhiều khả năng xảy ra mưa rông kèm lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ đêm ngày mùng 3 đến ngày mùng 7 tháng 4, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén sau chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông nhiều nơi.
Riêng trong ngày mùng 4 đến ngày mùng 5 tháng 4, ở các tỉnh Bắc Bộ có nhiều khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to.
Vùng núi có nơi mưa rất to, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.